Chào buổi sáng quý vị và các bạn, cảm ơn quý vị đã thức dậy sớm và đồng hành cùng với chúng tôi.
Trong 45 phút tới đây của chương trình An ninh ngày mới với nhiều nội dung vừa được cập nhật.
Thủ tướng Chính phủ vừa có công điện số 481 CDTTG chỉ đạo tập trung ứng phó, khắc phục hậu quả mưa lớn, rông lốc, sét, mưa đá.
Công điện nêu rõ từ đầu năm đến nay thì dông lốc, sét, mưa đá, mưa lớn đã xảy ra nhiều đợt trên diện rộng.
Tại các tỉnh miền núi phía Bắc và Bắc Trung Bộ, làm 8 người chết, trên 40.000 nhà và 30.000 hecta lúa hoa màu bị thiệt hại.
Theo bản tin của Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, do chịu ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường.
Bắt đầu từ ngày 25 cho đến ngày 27 tháng 4 thì ở khu vực miền núi phía Bắc và Trung Bộ tiếp tục có mưa vừa mưa to.
Có nơi mưa rất to, có nơi trên 120 mm trong 24 giờ, nguy cơ cao là xảy ra lốc sét, mưa đá trên diện rộng.
Nhất là tại các địa phương vừa bị thiệt hại.
Thủ tướng Chính phủ gửi lời thăm hỏi, chia buồn tới các gia đình có người dân bị thiệt mạng do mưa lũ, rông lốc, sét.
Chia sẻ những khó khăn, mất mát của chính quyền và người dân vùng bị thiệt hại.
Để ứng phó hiệu quả, hạn chế thiệt hại do thiên tai gây ra, Thủ tướng Chính phủ yêu cầu các bộ, ngành, địa phương.
Tổ chức theo dõi chặt chẽ diễn biến thời tiết, thiên tai, chủ động triển khai các biện pháp ứng phó, khắc phục hậu quả mưa lớn.
Rông lốc, sét, mưa đá, tập trung vào một số nhiệm vụ.
Theo đó, Chủ tịch UBND các tỉnh, thành phố cần huy động lực lượng tại chỗ, tập trung hỗ trợ người dân khắc phục nhanh hậu quả dông lốc.
Mưa đá, đồng thời lưu ý đảm bảo an toàn phòng chống dịch COVID-19.
Tổ chức thăm hỏi, động viên, hỗ trợ các gia đình có người thiệt mạng, hỗ trợ sửa chữa nhà cửa, hỗ trợ lương thực.
Nhu yếu phẩm, đảm bảo chỗ ở cho các hộ dân bị thiệt hại, không để người dân bị thiếu đói.
Trường hợp vượt quá khả năng của địa phương, tổng hợp nhu cầu gửi về Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Để tổng hợp báo cáo Thủ tướng Chính phủ xem xét quyết định.
Đồng thời, các địa phương theo dõi chặt chẽ các bản tin cảnh báo, dự báo thiên tai, thời tiết.
Để thông báo, hướng dẫn kịp thời, thường xuyên cho các cấp chính quyền nhân dân.
Chủ động phòng tránh hiện tượng mưa lớn, rông lốc, sét, mưa đá có thể xảy ra trong những ngày tới.
Đồng thời hướng dẫn kỹ năng ứng phó và khuyến cáo người dân hạn chế ra khỏi nhà.
Khi có cảnh báo rông lốc, mưa đá, gia cố, bảo vệ mái nhà sử dụng vật liệu dễ bị tốc.
Xem xét việc thu hoạch sớm hoặc che chắn bảo vệ rau màu, cây trồng và vật nuôi.
Phù hợp với điều kiện cụ thể tại địa phương để giảm thiểu thiệt hại.
Tổ chức trực ban nghiêm túc, thường xuyên tổng hợp báo cáo về tình hình diễn biến thiên tai.
Thiệt hại về Ban Chỉ đạo Trung ương phòng chống thiên tai để tổng hợp báo cáo Thủ tướng Chính phủ.
Đài Truyền hình Việt Nam, Đài Tiếng Nói Việt Nam, Thông tấn xã Việt Nam và các cơ quan thông tấn báo chí.
Tiếp tục đưa tin kịp thời diễn biến của thời tiết, thiên tai và cách nhận biết.
Kỹ năng ứng phó với mưa lớn, rông lốc, sét, mưa đá để người dân biết, chủ động phòng tránh.
Thủ tướng giao Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai tổ chức theo dõi chặt chẽ diễn biến thiên tai.
Đôn đốc các địa phương triển khai thực hiện, tổng hợp nhu cầu hỗ trợ của các địa phương.
Báo cáo Thủ tướng Chính phủ xem xét quyết định, yêu cầu Chủ tịch UBND.
Trưởng ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh, thành phố và các cơ quan, đơn vị liên quan.
Khẩn trương triển khai thực hiện, báo cáo kết quả về ban chỉ đạo để tổng hợp, báo cáo Thủ tướng Chính phủ.
Vâng, do ảnh hưởng của hình thái thời tiết cực đoan trong các ngày 22 và 23 tháng 4 trên địa bàn tỉnh Sơn La.
Đã xảy ra mưa đá kèm theo gió lốc gây khiến nhiều diện tích lúa xuân, hoa màu của người dân bị cuốn trôi.
Vùi lấp, nhiều nhà ở bị tốc mái sập đổ.
Ước tính tổng thiệt hại là hơn 10 tỷ đồng.
Tại xã Triềng Cọ, thành phố Sơn La cũng là một trong những địa phương bị thiệt hại nặng nề về tài sản và hoa màu.
Vào ngày 24 tháng 4, Công an thành phố Sơn La đã tổ chức cán bộ chiến sĩ.
Giúp người dân khắc phục hậu quả và sớm ổn định cuộc sống.
Xã Triềng Cọ, thành phố Sơn La có 8 bản thì có tới 6 bản bị ảnh hưởng bởi mưa lốc.
Nhiều diện tích cây mận hậu, mận tam hoa đang chuẩn bị thu hoạch cũng bị mưa đá khiến quả bị rụng và dập nát.
Với khoảng hơn 180 hectare và khoảng 80 hectare lúa xuân bị cuốn trôi vùi lấp.
Hơn một cây số đường giao thông bị sạt lở.
Ngay sau khi mưa lốc xảy ra, Công an thành phố Sơn La cũng đã huy động hơn 50 cán bộ chiến sĩ xuống địa bàn các bản bị ảnh hưởng.
Giúp đỡ các hộ dân di chuyển đồ đạc, khắc phục thiệt hại về hoa màu và sửa chữa các tuyến đường giao thông liên thôn bản.
Giúp người dân sớm ổn định cuộc sống. Đảng ủy lãnh đạo công an thành phố cũng đã phối hợp với Đảng ủy, Ủy ban nhân dân xã Triềng Cọ để giúp dân. Lực lượng công an thành phố cũng đã huy động lực lượng 50 cán bộ chiến sĩ, đặc biệt lấy đoàn viên thanh niên để giúp đỡ dân cùng với Đảng ủy, Ủy ban nhân dân xã đến tận hộ dân để dọn dẹp vệ sinh các cái hệ thống.
Cống rãnh nước rồi nhà, gầm sàn rồi cũng như là cái đường giao thông công cộng để đảm bảo cho việc đi lại nó an toàn và đồng thời là giúp dân khắc phục cái hậu quả trước mắt.
Để cùng với nhân dân khắc phục dần từng bước.
Với cái tổng thiệt hại cái đợt này là vào khoảng ước tính 13 tỷ đồng. Thì trước những cái khó khăn đó thì được sự quan tâm của lãnh đạo công an thành phố.
Đã bố trí cái lực lượng cán bộ chiến sĩ.
Đoàn viên thanh niên của Công an thành phố vào cùng chung tay với cấp ủy chính quyền xã Triềng Cọ để khắc phục hậu quả do trận mưa đá gây ra ngày 22 tháng 4 vừa rồi.
Có thể nói rằng đây là một cái việc làm phải nói rất là kịp thời, giúp bà con nhân dân để khắc phục hậu quả, động viên cái tinh thần bà con nhân dân của xã Triềng Cọ.
Dự báo thời tiết vẫn còn những diễn biến phức tạp.
Người dân các địa phương tại Sơn La cần chủ động các biện pháp phòng chống thiệt hại nhà cửa, hoa màu và tính mạng.
Các địa phương cần thực hiện tốt phương châm 4 tại chỗ và có các biện pháp giúp đỡ người dân sớm ổn định cuộc sống sau thiên tai.
Chuyển sang những tin tức an ninh trật tự liên quan đến đoạn clip ghi lại vụ va chạm giao thông xảy ra trên địa bàn xã Long Thạnh, huyện Vĩnh Lợi của tỉnh Bạc Liêu.
Công an tỉnh Bạc Liêu cho biết đã thu hồi một vật có hình dáng giống súng.
Cùng ba viên đạn nhựa, đây là tang vật của vụ việc được ghi lại trong một đoạn clip nói trên.
Trước đó vào ngày 22 tháng 4, trên mạng xã hội Facebook lan truyền một đoạn clip dài khoảng 1 phút ghi lại cảnh một người đàn ông dùng súng để hăm dọa cự cãi sau khi xảy ra va chạm giao thông khiến dư luận xôn xao.
Quá trình điều tra, công an đã mời Diệp Thị Nhiên sinh năm 1980, trú tại ấp Mỹ Phú Tây, xã Hưng Phú, huyện Phước Long của tỉnh Bạc Liêu, là nhân vật nữ trong clip lên làm việc.
Khai nhận vào trưa ngày 16 tháng 4, Nhiên cùng chồng là Huỳnh Văn Đài, sinh năm 1967, nghề nghiệp làm thuê, đi thăm người thân ở xã Long Thạnh, huyện Vĩnh Lợi.
Sau khi va chạm giao thông, hai bên cự cãi nên chồng của Nhiên đã dùng một vật có hình dáng giống súng để hăm dọa và giải quyết, nhưng cũng đã tự giao nộp vật này cùng ba viên đạn nhựa cho cơ quan công an.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra xử lý.
Còn tại tỉnh Đồng Nai, mới đây, Công an huyện Xuân Lộc đã khám phá nhanh một vụ cướp tài sản hết sức manh động và liều lĩnh.
Hai đối tượng bịt mặt, mang súng và dao khống chế cả gia đình gồm 5 người rồi cướp tài sản trị giá hàng trăm triệu đồng.
Vụ án tiếp tục là lời cảnh báo về thủ đoạn của các đối tượng tội phạm, lợi dụng triệt để sự sơ hở của người dân, đột nhập vào ban đêm rồi khống chế cả gia đình để cướp tài sản.
Đây là hiện trường vụ cướp tài sản rất manh động và táo bạo vừa xảy ra tại nhà ông Trương Tiến Hậu ở xã Bảo Hòa, huyện Xuân Lộc để cướp tài sản.
Theo điều tra ban đầu, rạng sáng ngày 11 tháng 4.
Hai đối tượng bịt kín mặt, cắt cửa sổ rồi đột nhập vào nhà, dùng súng và dao khống chế cả gia đình ông Hậu để cướp tài sản.
Tiếp đó, các đối tượng tiếp tục sang phòng vợ chồng ông Hậu và con trai, dùng sống dao đánh vào vùng đầu ông Hậu, ép ông chỉ chỗ giấu tài sản.
Hai kẻ cướp đưa hai con gái của ông Hậu sang phòng cha mẹ, tiếp tục đe dọa bắt ông phải giao giấy tờ xe SH và chỉ chỗ cất giấu tiền.
Lúc này con trai ông Hậu lợi dụng sơ hở bỏ chạy ra ngoài chi hô thì hai kẻ cướp phóng xe ra quốc lộ 1A tẩu thoát.
Tổng giá trị tài sản của gia đình ông Hậu bị các đối tượng cướp đi lên đến 600 triệu đồng.
Xác định đây là vụ án đặc biệt nghiêm trọng, gây thiệt hại lớn về tài sản và gây dư luận trong quần chúng nhân dân địa phương.
Nhất là trong cao điểm phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Công an huyện Xuân Lộc đã tiến hành lập chuyên án đấu tranh bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Đến 23 h ngày 15 tháng 4, công an huyện Xuân Lộc đã tiến hành bắt giữ hai đối tượng là Đào Huy Hoàng.
Thường gọi là Hoàng Đen, 28 tuổi, trú tại thành phố Hồ Chí Minh.
Và Phạm Minh Hoàng, thường gọi là Hoàng Đặng, 28 tuổi, chú tỉnh Bình Thuận, là nghi can đã thực hiện vụ cướp nói trên.
Thủ đoạn là dùng Facebook mình làm mồi để hack tất cả những tài khoản của những Facebook khác.
Ví dụ nó đã từng gửi cho chị Hồng Vân, nó đã không biết gửi anh Lộc hay không.
Chị Đào gửi hết tất cả những bạn bè có uy tín.
Để mà nó thu hút cái lượt follow thật cao cho Facebook Nguyễn Anh.
Một là nó biến cái trang của Quỳnh Tuấn Anh trở thành một cái trang online, một cái trang bán hàng nó bán cho người khác.
Hai là thật ra mình là cái trang mồi mà cái tên của mình, mà cái name của mình.
Để mà nó có thể là giả mạo, thậm chí là khi đủ mạnh rồi á.
Nó sẽ lường gạt người khác, nó sẽ chiếm luôn cái fanpage người khác.
Hiện đạo diễn Nam Sito vẫn chưa lấy lại được tài khoản ban đầu.
Đang tiếp tục liên hệ với các cơ quan chức năng an ninh mạng để tố giác hành vi có dấu hiệu phạm tội này.
Còn đạo diễn Huỳnh Tuấn Anh đã nhờ Facebook xác nhận lại danh tính, tạm thời có quyền sử dụng tài khoản cũ.
Nhưng đã khóa lại.
Anh nghi ngờ tài khoản cũ vẫn chứa mã độc, có thể bị đánh cắp trở lại bất cứ lúc nào.
Không chỉ hai đạo diễn này, một quản lý truyền thông nghệ sĩ có sức ảnh hưởng là Lương Trọng Nghĩa cũng vừa bị hacker chiếm tài khoản Facebook.
Thậm chí các đối tượng này còn liên tiếp đánh sập các tài khoản tạm thời của ông Nghĩa tạo ra sau này.
Trường hợp bị mất tài khoản Facebook của đạo diễn Nam Cito và Huỳnh Tuấn Anh lại giống nhau ở thủ đoạn thực hiện.
Đối tượng đã giả danh người bảo mật tài khoản để thu thập thông tin đăng nhập.
Từ đó dễ dàng có toàn quyền sở hữu nhân thân của hai nghệ sĩ này trên mạng xã hội.
Theo chuyên gia bảo mật thì có rất nhiều những thói quen của người dùng trên không gian mạng đang vô tình mở cửa sau cho hacker hoạt động.
Cả hai đạo diễn trong câu chuyện vừa kể nhận được tin nhắn lừa lấy thông tin tài khoản chỉ ít ngày.
Sau khi đạt dấu tích xanh xác thực danh tính của Facebook.
Tại Việt Nam hiện có nhiều cá nhân hoặc nhóm dịch vụ hỗ trợ nghệ sĩ và người của công chúng đạt chứng thực.
Tâm lý chung của nghệ sĩ vẫn tin rằng bản thân đã thực hiện bảo mật hai lớp, cài đặt chương trình diệt virus.
Và nộp các giấy tờ để xác thực danh tính thì đã an toàn về bảo mật.
Tuy nhiên, ít ai ngờ các đối tượng xấu lợi dụng lòng tin của nghệ sĩ và người làm dịch vụ để đánh cắp tài khoản một cách dễ dàng.
Trước đó khoảng một tuần thời điểm bị hack á, thì Tuấn Anh nói chuyện với một người bạn ở Hà Nội.
Thì bạn này á, trước đây là bạn bạn làm IT và bạn có chuyên về tích xanh.
Khoảng tầm 1 giờ đêm mình thấy cái bạn đó, người bạn của mình rất là thân.
Nhắn tin cho mình và bắt đầu nói lại cái chuyện tích xanh.
Thì trong cái lúc đó mình mơ ngủ mà ok, thằng bạn mình nó bảo mình làm thì mình cứ làm thôi.
mình bắt đầu nói chuyện tích xanh
mình hỗ trợ tức là mình nghe thằng đó để làm tích xanh thôi
Thì mình giao hết tất cả các bước để chiếm đoạt tài khoản.
Một cách rất là dễ dàng. Và.
Và ngày hôm sau là mình bị hack luôn Facebook.
Thì khi mất tài khoản Facebook thì nếu người dùng cái tên của bạn như thế nào trên cái thông tin cá nhân.
Ví dụ như giấy phép lái xe, chứng minh nhân dân.
Và đúng cái tên đó thì Facebook người ta sẽ công nhận là bạn là chính chủ của cái tài khoản đó.
Thì khi bạn mất, bạn có thể dùng cái thông tin cá nhân trên cái ID đó.
Và email chính chủ của bạn.
Thông tin với Facebook rằng là tôi là chủ cái tài khoản đó.
Thì người ta sẽ cấp lại cái mật khẩu mới cho bạn.
Để bạn sửa cái mật khẩu đó.
Thì lúc đó là bạn có toàn quyền để lấy lại được tài khoản Facebook đã mất.
Một trường hợp khác là.
Cùng là dùng một cái bên khác.
Là một cái chuyên môn, có thể là một cái hacker mũ trắng chẳng hạn.
Thì hacker mũ trắng đó sẽ tấn công cái tài khoản Facebook này bằng cách nào đó để người ta lấy lại cái mật khẩu.
Và người ta đổi một cái mật khẩu mới và trả lại cho cái thân chủ đó.
Đó là gọi là cái dịch vụ lấy lại cái tài khoản Facebook.
Thì tiềm ẩn trong cái việc đó rằng là cái hacker đó một khi đã tấn công được cái tài khoản Facebook.
Và trả lại cho cái chủ cũ.
Thì người ta cũng lấy được một số thông tin của cái người chủ đó.
Khi mà mình nhận lại một cái mật khẩu của cái tài khoản đó.
Thì mình cũng nên thay đổi hết những cái thông tin đăng ký ở trong đó.
Và bên cạnh đó cũng nên cấu hình có thể là quét hết virus trong cái máy tính.
Mà mình hay dùng.
Tại vì đó cũng là một cái cửa hậu.
Để cho bên hacker trước đây và hacker hiện nay đang tấn công để lấy những cái thông tin data cá nhân của bạn.
Ông Ngô Trần Vũ cũng đưa ra cảnh báo về những lỗ hổng thông tin.
Đang tạo ra cửa sau cho hacker xâm nhập mạng xã hội nói riêng.
Và thông tin cá nhân nói chung của người dùng hiện nay thông qua các ứng dụng.
Không chỉ những ứng dụng riêng biệt từ các công ty phần mềm không uy tín.
Mà bản thân những trò chơi giải trí trên Facebook hay các mạng xã hội.
Cũng chứa nhiều rủi ro thu thập thông tin thói quen sinh hoạt của người dùng mạng.
Tức là Facebook và các cái bên mạng xã hội khác.
Người ta phải có trách nhiệm kiểm tra những cái phần mềm đó có chứa virus hay không.
Có chứa mã độc hay không.
Có chứa Trojan hay không.
Nhưng mà trong ứng dụng đó có thể tạo ra được những cái lỗ hổng lớn hay nhỏ.
Có thể rằng là trong quá trình mà mình sử dụng cái ứng dụng đó.
Thì bên cung cấp cái.
Ứng dụng đó người ta có thể bổ sung.
Những cái ứng dụng tiếp theo, ví dụ như.
Đây là ứng dụng số 1, ứng dụng số 2 và nâng cấp lên.
Ví dụ như bạn dùng một cái ứng dụng A của bên cung cấp đó.
Thì sau đó người ta sẽ cung cấp tiếp cái ứng dụng B, ứng dụng C.
Và mỗi cái lỗ hổng đó là một cái phần nhỏ thôi.
Nhưng mà nhiều cái lỗ hổng cộng lại thì nó sẽ đủ.
Để cho hacker xâm nhập một cái thiết bị.
Cảnh giác trước thủ đoạn của kẻ xấu trên mạng xã hội.
Sẽ giúp tránh được sự cố đáng tiếc xảy ra gần đây.
Tuy nhiên, nhiều câu hỏi đặt ra là liệu luật pháp có chế tài đủ mạnh?
Để răn đe khi hành vi đe dọa an toàn không gian mạng.
Đang trở nên phức tạp và nhức nhối hơn.
Thời gian đầu thực hiện cách ly xã hội.
Rất nhiều nghệ sĩ và người của công chúng đứng ra kêu gọi quyên góp.
Để hỗ trợ đối tượng khó khăn mất thu nhập vì dịch bệnh.
Từ đó nhiều tài khoản Zalo đã mạo danh nghệ sĩ Lý Hải.
Nghệ sĩ Đại Nghĩa, ca sĩ Thủy Tiên.
Để lừa người hâm mộ chuyển tiền vào một tài khoản ngân hàng lạ.
Các nghệ sĩ nêu trên đã phải liên tục cảnh báo.
Để không khoản tiền thiện nguyện nào bị lợi dụng.
Về mặt luật pháp, đánh cắp tài khoản mạng xã hội.
Hay lập tài khoản ảo mạo danh người khác để trục lợi.
Đều giống nhau về tính chất dấu hiệu lừa đảo.
Hành vi này còn đi kèm với tính chất bôi nhọ danh dự và uy tín của người khác.
Những cái hành vi mà giả mạo những cái trang thông tin điện tử của tổ chức cá nhân.
Hoặc là đưa những cái thông tin mà sai sự thật.
Hoặc là xuyên tạc hoặc vu khống.
Hoặc là xúc phạm những cái danh dự, nhân phẩm.
Thì sẽ mức xử phạt hành chính.
Sẽ là từ 20 triệu cho đến 30 triệu đồng.
Mà có một số kẻ xấu hack những cái Facebook của một số cá nhân.
Từ đó đã sử dụng những cái tin nhắn kêu gọi.
Đóng góp từ thiện, đóng góp tiền làm từ thiện.
Hoặc là để hỏi vay mượn tiền.
Bị truy cứu trách nhiệm hình sự về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Được quy định tại điều 174.
điều một trăm bảy mươi bốn của bộ luật hình sự
Hình phạt thấp nhất đối với tội danh này.
Là cải tạo không giam giữ đến 3 năm.
Và cái mức phạt tù cao nhất đối với hình phạt này là chung thân.
Hành lang pháp lý đã có.
Mặc dù vậy, đa số trường hợp nghệ sĩ đều không mạnh dạn tiếp tục truy cứu đối tượng đánh cắp tài khoản cá nhân.
Đây là một thực tế đáng buồn.
Khiến các đối tượng hacker ngày một manh động xâm nhập để trục lợi nhiều người hơn.
Mình là người bị hại.
Và mình luôn tin tưởng là.
Có những cái cơ quan như thế để đứng ra bảo vệ cho mình.
Cái chính là mình phải.
Raise cái vấn đề lên, mình phải nói cái vấn đề ra để cho người ta giúp mình.
Chứ còn mình cứ nghĩ là ôi, cái chuyện này nhỏ quá, không ai bảo vệ mình đâu.
Thì cuối cùng là.
Cứ để cho những cái kẻ ác như thế nó cứ nhởn nhơ.
Nó nghĩ là không ai xử lý.
Mình dù là lần đầu hay lần như nào.
Thì mình cũng phải xử lý đến cùng cái chuyện này.
Và để cho.
Không có bao giờ có cái chuyện lần thứ hai mà xảy ra với lại các cái nghệ sĩ bị lừa vì.
Lợi dụng cái lòng tin như thế.
Để đảm bảo.
An toàn cho hành khách di chuyển trên xe buýt.
Mùa dịch Covid 19.
Tất cả các xe buýt tại Hà Nội sau một ngày hoạt động.
Đều phải tiến hành khử khuẩn.
Lau cồn những vị trí nhiều người tiếp xúc để đảm bảo.
Phòng chống dịch bệnh covid 19.
Sau hơn một tháng dừng hoạt động.
Những chiếc xe buýt được xịt thuốc khử khuẩn.
Lau cồn toàn bộ các bộ phận trên xe.
Để đưa vào hoạt động quay trở lại.
Để đảm bảo an toàn cho hành khách di chuyển trên xe buýt mùa dịch covid mười chín.
Tất cả các xe buýt tại Hà Nội.
Sau mỗi ngày hoạt động.
Khi về đến bến bãi đều được khử khuẩn.
Thực hiện theo ý kiến chỉ đạo.
Mỗi ngày công ty sẽ bố trí khoảng 20.
Số xe hiện có.
Tương đương với khoảng hơn 200 xe.
Chỉ được phép chở 20 người.
Bao gồm cả lái xe và phụ xe.
Để giãn cách phòng dịch theo quy định.
Các ghế trên xe được dán thông báo.
Để hành khách chủ động giữ khoảng cách an toàn.
Khi di chuyển trên xe buýt.
Các tài xế xe buýt cũng được yêu cầu phải đeo khẩu trang.
thực hiện nghiêm chỉnh các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín
19.
Dân thành phố Hà Nội.
Với yêu cầu liên ngành công an, thanh tra giao thông.
Thành lập các tổ tuần tra liên ngành.
Dịp 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5.
Nhiệm vụ chính của các tổ tuần tra.
Là phát hiện xử lý các xe khách.
Phương tiện không đảm bảo phòng chống dịch.
Và vi phạm giao thông trên đường.
Lãnh đạo Ủy ban Nhân dân thành phố yêu cầu.
Sở Giao thông Vận tải.
Chủ trì phối hợp với Sở Y tế.
Tổng công ty Vận tải Hà Nội, các doanh nghiệp kinh.
Doanh vận tải tăng cường đảm bảo trật tự an toàn giao thông và các biện pháp phòng chống dịch covid 19.
Sở Giao thông Vận tải, Công an thành phố chỉ đạo lực lượng thanh tra giao thông.
Cảnh sát giao thông và các lực lượng chức năng.
Thành lập các tổ công tác liên ngành lưu động.
Duy trì lực lượng 24 trên 24 giờ kịp thời kiểm tra, xử lý theo quy định.
Tiếp tục đẩy mạnh việc thực hiện xử lý vi phạm rượu bia theo Nghị định số 100/2019 của Chính phủ.
Tăng cường đảm bảo trật tự an toàn giao thông theo chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Tại chỉ thị số 16 ngày 31 tháng 3 năm 2020 về việc thực hiện biện pháp cấp bách phòng chống dịch.